Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong quý 1 năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 1,3 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền gần 2.041,5 tỷ đồng, tước 206.468 giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn, tạm giữ 373.545 phương tiện các loại.
So với cùng kỳ năm 2023, xử lý tăng 285.135 trường hợp, tương đương 38%, tiền phạt tăng 675,4 tỷ đồng, tương đương 49,5%.
Đối với lĩnh vực giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên 1,2 triệu trường hợp, phạt tiền gần 2.019,5 tỷ đồng.
Trong đó có 275.130 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 26,8%, 1.587 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy, chiếm 0,15%.
1.740 trường hợp chở hàng quá tải, chiếm 2,1%, 245.707 trường hợp vi phạm quy định về tốc độ, chiếm 2.
Trên lĩnh vực giao thông đường sắt, xử lý 267 trường hợp, phạt tiền 142 triệu đồng.
Lĩnh vực giao thông đường thủy xử lý 10.479 trường hợp, phạt tiền 21,841 tỷ đồng.
Về tình hình tai nạn giao thông, trong quý 1 năm 2024, toàn quốc đã xảy ra 6.550 vụ tai nạn, làm chết 2.723 người.
Và bị thương 5.246 người.
So với cùng kỳ năm 2023, số người chết do tai nạn giao thông giảm 484 người, chiếm 15,1%.
Cục Cảnh sát giao thông cũng cho biết, tai nạn giao thông tập trung chủ yếu ở lĩnh vực giao thông đường bộ.
Với 6.496 vụ, làm chết 2.686 người, bị thương 5.239 người.
so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba số người chết do tai nạn giao thông giảm bốn trăm chín mươi người tương đương mười năm bốn mươi ba

Lĩnh vực giao thông đường sắt xảy ra 40 vụ, trên các tuyến thủy nội địa xảy ra 14 vụ.
Đáng chú ý trong 3 tháng đầu năm đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại Quảng Ninh, Thanh Hóa, Trà Vinh, Lào Cai, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang.
Tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng đã giảm cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm 2022.
Cụ thể giảm 5 vụ, giảm 20 người chết và giảm 28 người bị thương.
Qua phân tích, phương tiện gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông nhất là xe mô tô, xe máy chiếm 56.
Xe tải, xe rơ móc xếp thứ hai với 19,4%, tiếp đó là xe ô tô con, ô tô khách.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, nguyên nhân của phần lớn các vụ tai nạn giao thông.
Là do người điều khiển phương tiện không chú ý quan sát, không đi đúng phần đường, làn đường.
Chuyển hướng không đúng quy định, không giữ khoảng cách và sử dụng rượu bia.
Trong năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tập trung xử lý xuyên.
Suốt 5 nhóm hành vi vi phạm là nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông.
Gồm nồng độ cồn, ma túy, quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng xe, chở quá người.
Hết hạn kiểm định, xe hết hạn sử dụng, dừng xe đón trả khách không đúng nơi quy định.
Vi phạm tốc độ, vi phạm về tránh vượt phần đường làn đường, không chấp hành hiệu lệnh.
Của đèn tín hiệu giao thông và sử dụng các loại giấy tờ không do cơ quan thẩm quyền cấp.
Giấy tờ giả liên quan đến người điều khiển và phương tiện.
Công tác xử lý xuyên suốt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trọng tâm là các nhóm hành vi gây tai nạn giao thông.
Mục đích là từng bước hình thành văn hóa khi tham gia giao thông và kiềm chế tai nạn giao thông.
Trước đó, tại hội nghị tổng kết trật tự an toàn giao thông năm 2023 diễn ra vào ngày 28 tháng 3.
Thượng tá Nguyễn Văn Bình, Phó phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hcm cho biết.
Số vụ, số người chết và bị thương do tai nạn giao thông tại Tp hcm năm 2023.
Đã giảm sâu nhờ tăng cường xử lý nồng độ cồn và vi phạm tốc độ.
Theo công an thành phố, đây là mức giảm sâu so với nhiều năm trước.
Nhất là năm 2022 khi tình hình tai nạn ở thành phố tăng.
Trên địa bàn tp hcm xảy ra 1.729 vụ tai nạn thông, làm chết 661 người.
Số người bị thương là 1.049 người.
So với năm 2022, giảm 408 vụ 19.
Số người chết và bị thương cũng lần lượt giảm 15% và 21%.
Đại diện cảnh sát giao thông tp hcm cho rằng.
Nhờ quyết liệt xử lý vi phạm nồng độ cồn và tốc độ.
Đã góp phần kéo giảm tai nạn giao thông tại thành phố.
Theo Thượng tá Nguyễn Văn Bình, năm 2000.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 128 trường hợp người vi phạm nồng độ cồn.
Tăng khoảng 72.600 trường hợp so với năm 2022, tức 130.
Riêng các vi phạm liên quan đến chạy quá tốc độ năm 2018.
Cảnh sát giao thông cũng phát hiện xử lý gần 95 trường hợp.
Tăng khoảng 34.600 trường hợp, 57% so với cùng kỳ.
Những vi phạm này phần lớn phát hiện ở các đường lớn như xa lộ Hà Nội, Phạm Văn Đồng, Võ Văn Kiệt, Quốc lộ 1.
Chính phủ đã bác bỏ đề xuất lực lượng cảnh sát giao thông được trích tối thiểu 70% khoản tiền xử phạt vi phạm hành chính.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ sau khi nộp vào ngân sách nhà nước.
Đây là nội dung đáng chú ý trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trình Hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sẽ diễn ra từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 3 tới đây.
Tại khoản 1 điều 5 của dự thảo luật trình phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chính phủ đề xuất lực lượng cảnh sát giao thông được trích không thấp hơn 70% khoản tiền xử phạt vi phạm hành chính.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ sau khi nộp vào ngân sách nhà nước.
Và không thấp hơn 30% khoản tiền thu được từ đấu giá biển số xe sau khi nộp vào ngân sách trung ương theo quy định pháp luật.
Số tiền trích này được đề xuất để phục vụ công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tăng cường cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị, hiện đại hóa lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhưng sau khi được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận, tiếp thu các ý kiến.
Dự thảo mới trình Hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sẽ không có nội dung này.
Theo đó, khoản 1 điều 5 dự thảo luật mới nhất chỉ còn quy định.
Huy động sử dụng các nguồn lực để đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bảo đảm ngân sách cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị hiện đại.
Các điều kiện đảm bảo và nâng cao năng lực thực thi nhiệm vụ của lực lượng trực tiếp đảm bảo trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Trước đó tại phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Một trong những điểm mới của dự thảo luật lần này là dự thảo luật quy định lực lượng cảnh sát giao thông.
Được trích không thấp hơn 7% khoản tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Sau khi nộp vào ngân sách nhà nước.
Ngoài ra, dự luật cũng quy định lực lượng cảnh sát giao thông được trích không thấp hơn 30% khoản tiền thu được.
Từ đấu giá biển số xe sau khi nộp vào ngân sách trung ương.
Số tiền trích này được phục vụ công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tăng cường cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị, hiện đại hóa lực lượng cảnh sát giao thông.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh đề nghị Chính phủ báo cáo làm rõ hơn quy định này.
Để phù hợp với quy định của pháp luật về ngân sách nhà nước.
Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật Quốc hội Hoàng Thanh Tùng cho rằng.
Nếu bổ sung như vậy, chính phủ phải có báo cáo đánh giá tác động.
Làm rõ tác động đến ngân sách nhà nước thế nào, tính phù hợp với các pháp luật có liên quan thế nào.
Theo ông Hoàng Thanh Tùng, xử phạt vi phạm hành chính là một nội dung của luật xử lý vi phạm hành chính.
Theo đó, luật quy định tiền thu từ xử phạt vi phạm hành chính phải nộp toàn bộ vào ngân sách nhà nước.
Và phải được quản lý, sử dụng theo đúng quy định của pháp luật về ngân sách nhà nước.
Đầu tư cho lực lượng cảnh sát giao thông cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ là cần thiết.
Nhưng đầu tư theo cách trích từ tổng số tiền thu được trong lĩnh vực này.
Hay ngân sách nhà nước bố trí theo quy định chung.
Ông Tùng cho rằng nội dung này cần làm rất rõ, rất rành mạch và phải đảm bảo sự thống nhất.
Cũng theo ông Tùng thì quy định như dự thảo luật là không thống nhất với quy định của luật xử lý vi phạm hành chính.
Ngoài ra, ông Tùng cũng bày tỏ băn khoăn về việc trích lại không thấp hơn 30% khoản tiền thu được.
Từ đấu giá biển số xe sau khi nộp vào ngân sách trung ương.
Đây là quy định mới so với dự thảo luật chính phủ trình tại kỳ họp thứ 6.
Mới so với nghị quyết 73 của Quốc hội về thí điểm đấu giá biển số xe.
Và cũng không phù hợp với luật quản lý sử dụng tài sản công.
Chủ nhiệm Ủy ban pháp luật dẫn quy định của Luật Quản lý sử dụng tài sản công.
Toàn bộ số tiền xử lý tài sản công, biển số xe là tài sản công.
Được nộp vào tài khoản tạm giữ tại kho bạc nhà nước.
Sau khi trừ đi chi phí có liên quan đến xử lý tài sản.
Phần còn lại phải được nộp toàn bộ vào ngân sách nhà nước.
Ngoài ra khoản 10 điều 37 của dự luật cũng quy định số tiền thu được.
Từ đấu giá biển số xe sau khi trừ các khoản chi phí tổ chức đấu giá.
Chi phí quảng cáo, chi phí quản trị hệ thống đấu giá.
Và chi phí khác được nộp vào ngân sách trung ương.
Theo quy định pháp luật về ngân sách nhà nước.
Do đó nếu đưa chính sách trích lại 30% vào điểm 5 cũng không thống nhất.
Trong nội tại dự thảo, không thống nhất với chính sách chung và các luật có liên quan.
Do đó, chủ nhiệm Ủy ban pháp luật đề nghị chính phủ giải trình.
Làm rõ thêm theo tinh thần như dự thảo đã trình tại kỳ họp thứ 6.
Báo cáo một số vấn đề lớn của dự thảo luật.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh Lê Tấn Tới cho biết.
Thường trực Ủy ban nhất trí bổ sung quy định đấu giá biển số xe ô tô vào dự thảo luật.
Cơ quan thẩm tra cho rằng việc thực hiện thí điểm đấu giá biển số ô tô.
Thời gian qua có kết quả tích cực, chứng minh tính hiệu quả khả thi.
Nếu không kịp thời đưa vào dự thảo luật này.
Mà chờ hết thời gian thực hiện thí điểm, tiến hành tổng kết, báo cáo Quốc hội.
Thì lúc đó phải tiến hành trình tự, thủ tục sửa đổi, bổ sung luật.
Sẽ gây tốn kém, lãng phí cả về thời gian và ngân sách.
Vì vậy, Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh đề xuất hai phương án.
Để luật hóa nội dung đấu giá biển số xe.
Phương án 1 là bổ sung một điều vào dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trên tinh thần kế thừa nội dung của nghị quyết 73.
Về thí điểm đấu giá biển số xe có điều chỉnh.
Để khắc phục những khó khăn, vướng mắc trong quá trình thực hiện nghị quyết trên.
Phương án 2 là bổ sung nội dung đấu giá biển số xe.
Vào dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh nhất trí với phương án 1.
Và đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép lựa chọn phương án này.
Chủ nhiệm Ủy ban pháp luật Hoàng Thanh Tùng cho rằng.
Việc thực hiện thí điểm đấu giá biển số xe mới thực hiện được 9 tháng.
Trong khi thời hạn thi điểm là 3 năm mới tổng kết đánh giá kết quả.
Do vậy hiện nay chưa tổng kết đánh giá toàn diện mà đã luật hóa.
Thì cần phải xem xét. Hơn nữa theo dự luật.
Phạm vi áp dụng đấu giá biển số xe còn mở rộng so với thí điểm rất nhiều.
Theo ông Tùng, việc này cần cẩn trọng, làm rõ hơn.
Trong trường hợp chính phủ vẫn đề nghị luật hóa.
Việc đấu giá biển số xe thì phải có tổng kết báo cáo Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp Quốc hội Lê Thị Nga cũng đồng tình.
Và cho rằng không nên vội vàng đưa vào luật nội dung này.
Và tiếp tục thực hiện theo nghị quyết 73.